Thủ tướng Pháp Manuel Valls vừa thông báo quyết định ra tranh cử Tổng thống Pháp trong cuộc bầu cử vào tháng 5 năm 2017, đồng thời bày tỏ mong muốn thống nhất phe cánh tả.
Thủ tướng Valls cũng cho biết ông sẽ từ chức trong ngày 6 tháng 12 để cạnh tranh trong cuộc bầu cử sơ bộ vào tháng 1 tới.
Nhằm lựa chọn ứng cử viên đại diện Đảng Xã hội tham gia cuộc bầu cử Tổng thống Pháp.
Bộ trưởng Y tế Marisol Touraine và Bộ trưởng Nội vụ Bernard Cazeneuve nằm trong số những nhân vật được dự báo sẽ thay thế ông Valls giữ chức thủ tướng trong 6 tháng.
Cho đến cuộc bầu cử lập pháp năm tới tiếp theo sau cuộc bầu cử tổng thống.
Thủ tướng Manuel Valls đang là ứng cử viên sáng giá của Đảng Xã hội cầm quyền khi kết quả thăm dò dư luận cho thấy.
Ông giành được nhiều sự ủng hộ nhất so với 7 ứng cử viên còn lại của phe cánh tả.
Người chiến thắng trong cuộc bầu cử sơ bộ của.